Thủy sản, đê kè biển trên khu vực này đều chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn. Khu vực Đông Bắc Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố và bắt giữ nhóm đối tượng.
Để sử dụng, tàng trữ, mua bán ma túy. Ngoài số lượng lớn ma túy thì các đối tượng còn tàng trữ súng tự chế. Từ manh mối nhóm chuyên thuê một căn hộ cao cấp trên địa bàn, ngày 26 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 1 bắt giữ Nguyễn Duy Lâm có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Từ lời khai của Lâm, công an bắt giữ thêm 11 đối tượng trong đường dây, thu giữ hơn 12 gam ketamin, 11 gói ma túy nước vui, 600 viên thuốc lắc, một súng tự chế và một viên đạn thể thao đầu chì. Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa giải cứu thành công một cháu bé 6 tuổi bị người tình của mẹ bắt giữ. Đối tượng tên là Đoàn Văn Đen, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Theo điều tra, Đen và mẹ cháu bé có quan hệ tình cảm và sống chung tại Đà Lạt.
Do có mâu thuẫn nên chiều ngày 19 tháng 10, Đen đánh mẹ cháu bé và lấy điện thoại di động.
Cùng khoảng 1.300.000 đồng và xe máy của chị.
Đối tượng sau đó đến trường đón cháu bé rồi cắt đứt liên lạc.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp bắt giữ Đen trên đèo Mimosa.
Và giải cứu an toàn cháu bé.
Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đã xác định được nhóm người đi xe máy phân khối lớn.
Với tốc độ cao và bốc đầu ở thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải.
Trong video đăng tải trên mạng xã hội vào ngày 18 tháng 10.
Nhiều thanh niên đi xe máy phân khối lớn tổ chức thành từng nhóm khác nhau để biểu diễn trên đường.
Với tốc độ từ 200 tới 299 km trên giờ gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Cơ quan công an đã xác định được danh tính của các thanh niên này.
Trong đó người đăng video là thanh niên sinh năm.
và người đăng video là thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn trú tại thành phố hà nội
Công an huyện Cát Hải đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5.
Thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Cao Văn Nghĩa, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Công An, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Vinh Quang sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Đoài, xã Phú Đông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.